Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình vừa tiến hành khởi tố 8 lãnh đạo và cán bộ Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó có 5 bị can đã bị bắt tạm giam.
Cụ thể, các bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lê Văn Sáu, 58 tuổi, Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình.
Vũ Văn Tại, 58 tuổi, Phó Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình.
Mai Lâm Hoàn, 44 tuổi, trưởng phòng tài chính kế toán Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình.
Phạm Văn Dân, 60 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Vũ Thư.
Và Bùi Xuân Cường, 54 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Đông Hưng.
Có ba bị can áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Đặng Huy Tuân, 50 tuổi, trưởng phòng kỹ thuật bảo quản.
Phạm Văn Đông, 55 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Tiền Hải.
Và Phạm Ngọc Nam, 54 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Hưng Hà.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố, cơ quan điều tra cũng khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của các bị can.